Ủy ban nhân dân huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định đã tổ chức lễ khánh thành tượng đài Tổng Bí thư Trường Trinh.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và tỉnh Nam Định.
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, kỷ niệm 113 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trường Trinh.
Để tri ân công lao to lớn của Tổng Bí thư Trường Trinh, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã đồng ý chủ trương.
Thay thế tượng cũ Tổng Bí thư Trường Trinh và cải tạo chỉnh trang khuôn viên quần thể khu lưu niệm Tổng Bí thư Trường Trinh.
Tại huyện Xuân Trường. Đây là công trình có ý nghĩa chính trị, lịch sử, văn hóa quan trọng.
Là nơi lưu giữ giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ, đồng thời là điểm nhấn về kiến trúc và cảnh quan đô thị.
Tại trung tâm huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.